Thưa quý vị, theo thông tin cập nhật đầu giờ chiều nay theo giờ Việt Nam.
Đoàn cứu nạn cứu hộ của Bộ Công an Việt Nam bắt đầu triển khai công tác tìm kiếm cứu nạn.
Đoàn được chia làm hai nhóm trực tiếp tìm kiếm cứu nạn và nhóm thứ hai sắp xếp các thiết bị.
Phương tiện, rà soát trang thiết bị y tế hỗ trợ, chuẩn bị các điều kiện để thay ca cho nhóm trực tiếp.
Cứu nạn cứu hộ tại hiện trường. Trong ngày 11 tháng 2, đoàn đã đưa được 3 thi thể trẻ em ra ngoài.
Qua khảo sát, bên trong vẫn còn nhiều người mắc kẹt, có mùi hôi thối bốc ra và khả năng sống.
Của các nạn nhân rất mong manh. Trước đó vào ngày hôm qua mùng 10 tháng 2, đoàn công tác gồm 24 chiến sĩ.
Tinh nhuệ đã tới Thổ Nhĩ Kỳ. Khoảng 1 giờ sáng theo giờ Thổ Nhĩ Kỳ ngày 11 tháng 2, đoàn công tác.
Đã tới địa điểm cứu nạn, dựng lều dã chiến để nghỉ ngơi, song song với công tác khảo sát, lên phương án.